Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa lập hồ sơ xử lý đối với 29 trường hợp dương tính với ma túy tại một quán bar trá hình trên địa bàn.
Dạng sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với Công an phường Thống Nhất kiểm tra quán VIP Lăng tại khu phố 7, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Thời điểm kiểm tra, trong quán có 180 khách cả nam lẫn nữ đang hát và nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Tại một số bàn, lực lượng công an phát hiện nhiều viên nén, gói ni lông chứa chất màu trắng nghi là ma túy.
Qua test nhanh có 29 người dương tính với ma túy. Bắt đầu các đối tượng khai nhận rủ nhau vào quán này để chơi và mang theo ma túy để sử dụng chung.